Sau khi nghe các đại biểu thảo luận và cho ý kiến tại hội trường về dự án Luật Quốc phòng sửa đổi.
Cơ quan chủ trì thẩm tra đã làm rõ vấn đề đại biểu nêu chung quanh dự án luật.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Mặc dù nhận được sự đồng tình ủng hộ cao của các đại biểu trong phiên thảo luận về dự án luật quốc phòng sửa đổi.
Tại hội trường chiều nay, nhưng dự án luật vẫn còn một số nội dung được các đại biểu cho ý kiến.
Cái điểm E của khoản 2 có quy định là dự án đầu tư xây dựng ở địa bàn trọng điểm về quốc phòng.
Phải có tính lưỡng dụng, sẵn sàng chuyển sang phục vụ vào nhu cầu quốc phòng.
Thì đây là một cái nội dung quan trọng trong cái việc là kết hợp giữa kinh tế xã hội với quốc phòng.
Tuy nhiên tôi thấy rằng là nếu mà quy định chúng ta quy định cứng thế này, toàn bộ tất cả các dự án đầu tư xây dựng.
Địa bàn trọng điểm quốc phòng phải có tính ứng dụng thì tôi e rằng là nó quá cứng.
Vì vậy tôi đề nghị cân nhắc là chúng ta nên giới hạn ở những loại dự án nào.
Bày tỏ sự đồng tình cao với nhiều nội dung trong dự thảo luật, đại biểu Tô Ái Vang cho rằng.
Việc sửa đổi luật lần này sẽ góp phần hoàn chỉnh hệ thống pháp luật, cơ chế chính sách trong tình hình mới.
Tôi thống nhất với quan điểm quân đội nên làm kinh tế quốc phòng, bởi lẽ.
Quân đội làm kinh tế là thực hiện ba chức năng là đội quân chiến đấu.
Đội quân công tác và đội quân lao động sản xuất đã được ghi vào các văn kiện Đảng, Nhà nước.
Nhận định ý kiến các đại biểu đánh giá chung quanh dự án luật quốc phòng sửa đổi là rất cụ thể.
Chi tiết, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng giải trình như sau.
Dự thảo luật quy định kết hợp kinh tế với quốc phòng, quốc phòng với kinh tế là thể chế.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, Nghị quyết 28 của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Tình hình mới xác định kết hợp chặt chẽ phát triển kinh tế với đảm bảo quốc phòng an ninh. Trong.
Các dự án lớn, quy hoạch phát triển các vùng, các ngành kinh tế, nhất là vùng kinh tế trọng điểm.
Các địa bàn chiến lược. Nhằm góp phần hoàn thiện dự thảo luật trên cơ sở ý kiến các đại biểu.
Cơ quan soạn thảo cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu, tiếp thu tối đa ý kiến các đại biểu để chỉnh lý, hoàn chỉnh dự thảo luật theo quy định.